Thưa quý vị, hiện tại thì Việt Nam đang nằm trong top các nước có tỷ lệ kháng kháng sinh cao nhất trên thế giới.
Và tình trạng này đang ngày càng trở nên phức tạp hơn, dẫn đến nhiều căn bệnh không còn thuốc chữa.
Vâng, nguy hiểm là như vậy, thế nhưng việc lạm dụng kháng sinh vô tội vạ vẫn chưa có chiều hướng khả quan hơn.
Nguyên nhân chính của tình trạng này là do thiếu sót trong vấn đề quản lý mua bán thuốc kháng sinh.
Để làm rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh cùng khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Xin cảm ơn trường quay S2 và lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đoàn Mai Phương.
Trưởng ban hỗ trợ kỹ thuật giám sát kháng kháng sinh của Bộ Y tế đã dành thời gian tham dự chương trình ngày hôm nay.
Lời đầu tiên thì xin được mời Phó Giáo sư Tiến sĩ cũng như là quý vị khán giả chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa Việt Nam vào nhóm các nước có tỷ lệ kháng kháng sinh cao nhất thế giới.
Việt Nam cũng thuộc nhóm nước sử dụng nhiều kháng sinh. Từ năm 2009 đến hết năm 2018, số lượng thuốc kháng sinh ở Việt Nam bán ra cộng đồng đã tăng gấp 2 lần.
Có tới 88% kháng sinh tại thành thị được bán mà không cần kê đơn, ở nông thôn tỷ lệ này lên đến 91.
Đáng nói không chỉ dễ dàng mua kháng sinh chữa bệnh, kháng thuốc còn do việc sử dụng kháng sinh ngày càng gia tăng và thiếu kiểm soát không chỉ trong ngành y tế mà còn cả trong chăn nuôi.
Từ đó xâm nhập vào chuỗi thức ăn và môi trường sinh thái, ảnh hưởng đến con người.
Thưa bà, rõ ràng là Bộ Y tế cũng đã triển khai khá là nhiều giải pháp.
Thế nhưng mà trên thực tế thì tình trạng dễ mua bán kháng sinh không cần đơn thì vẫn còn.
Vậy thì theo bà là phải chăng đây là chúng ta còn có những cái lỗ hổng trong vấn đề kiểm soát mua bán thuốc kháng sinh?
Thực tế là hiện nay ở Việt Nam thì việc mua kháng sinh rất dễ dàng.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới thì 90% số kháng sinh bán ra là không theo đơn.
Dẫn đến hậu quả rất nghiêm trọng, đó là vi khuẩn sẽ kháng thuốc và tương lai sẽ không còn thuốc để điều trị.
Bộ Y tế thì cũng đã có rất là nhiều văn bản quy định là việc phải bán kháng sinh theo đơn.
Tuy nhiên thì số lượng các nhà thuốc thì quá nhiều mà lực lượng để đi kiểm tra giám sát thì lại rất là mỏng.
Vì vậy cái việc là thực hiện kiểm tra giám sát chưa được thực hiện một cách chặt chẽ.
Việc kháng kháng sinh thì có thể xảy ra từ cộng đồng, người sử dụng, người tiêu dùng sử dụng kháng sinh không hợp lý, không đúng cách dẫn đến là vi khuẩn kháng thuốc.
Ngoài ra cũng có thể ở trong do tại các bệnh viện, các bác sĩ cũng quá lạm dụng kháng sinh.
Cũng có thể là nguyên nhân dẫn đến kháng thuốc.
Còn một trong những cái nguyên nhân mà chúng ta còn chưa được quan tâm một cách đúng mức đó là trong nông nghiệp.
Trong nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản, việc sử dụng kháng sinh không đúng quy định, quá rộng rãi cũng sẽ dẫn đến là trong thực phẩm đã có một cái hàm lượng kháng sinh nhất định.
Gây cho những người tiêu dùng sẽ thấm được các cái loại kháng sinh đó và dẫn đến làm cho vi khuẩn kháng lại kháng sinh.
Vậy thì theo bà là chúng ta liệu có nên có những biện pháp xử phạt thật là cụ thể cũng như là đủ sức răn đe đối với những nhà thuốc mà bán kháng sinh không cần phải đơn của bác sĩ hay không?
Thực tế thì đã có rất nhiều văn bản quy định là việc phải bán thuốc theo đơn.
Tuy nhiên thì đa số các bệnh viện, các cái nhà thuốc cũng còn chưa chấp hành cái việc bán thuốc theo đơn.
Chế tài xử phạt thì cũng còn nhẹ.
Khi mà phát hiện ra nhà thuốc bán thuốc không theo đơn.
Thì cái xử phạt.
Về hành chính chỉ có là từ 200 đến 500 ngàn đồng.
Thế và khi một cái đơn mà được kê không đúng tiêu chuẩn, không đúng quy định thì cũng chỉ được bị phạt 1 đến 2 triệu đồng.
Thì tôi cho rằng là những cái mức phạt như vậy thì chưa đủ sức răn đe.
Vậy thì có nghĩa là chúng ta cần có một biện pháp xử phạt làm sao để đủ sức gian đe đối với các nhà thuốc.
Thế còn nếu như xét về giải pháp tổng thể cho vấn đề này thì sao?
Vâng, thì hiện giờ thì Bộ Y tế đã xây dựng cái.
Đề án quy định văn bản rất là cụ thể về các cái việc phải bán thuốc theo đơn.
Và cũng hướng tới mục tiêu là đến năm 2020 thì sẽ 100% các nhà thuốc sẽ phải bán thuốc theo đơn.
Để thực hiện được vấn đề này thì đầu tiên là chúng ta cần phải có những cái truyền thông cho người dân.
Để hiểu rõ được cái tác hại của cái việc bán thuốc không cần đơn, mua thuốc không cần đơn và sử dụng thuốc không theo hướng dẫn của bác sĩ.
Sẽ dẫn đến một cái hậu quả là tự gây cho mình mang những cái vi khuẩn kháng thuốc.
Và tương lai nếu mắc bệnh sẽ không có thuốc để điều trị.
Thứ hai nữa là đến năm 2020 thì 100% các nhà thuốc sẽ phải bán thuốc qua các cái phần mềm trên máy tính.
Cái việc này thì cũng giúp là nhà nước có thể giám sát được cái việc bán thuốc có theo đơn quy định hay không.
Cũng như là sẽ giám sát được cái chất lượng thuốc.
Cái chất lượng thuốc này có bị quá là thuốc chất lượng cao hay không đảm bảo chất lượng.
Cũng như là quá đắt hay không và giám sát cả về giá cả.
Thế thì như vậy thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là mỗi người dân hãy trở thành một người công dân thông minh.
Để lựa chọn cho mình cách sử dụng kháng sinh thế nào là phù hợp.
Tức là nên theo các hướng dẫn của bác sĩ và chỉ sử dụng kháng sinh khi thực sự là cần thiết.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, việc kiểm soát chặt chẽ mua bán kháng sinh không cần đơn.
Cần có sự vào cuộc mạnh mẽ không chỉ riêng ngành y tế mà cần có sự phối hợp của các bộ ngành liên quan.
Bởi thực tế nếu người bán không bán vô tội vạ thì người mua cũng chẳng thể mua được.
Có như vậy thì tình trạng kháng kháng sinh ở nước ta mới có thể thay đổi.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.